Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, khối khí mát di chuyển từ phía bắc xuống, đẩy rãnh áp thấp tại độ cao 1.500 m đến 3.000 m.
Với một vùng xoáy thấp nằm ngay trên khu vực phía đông bắc bộ hoạt động mạnh.
Vì thế trong đêm qua và sáng sớm nay, nhiều nơi ở Bắc Bộ xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Trong ngày hôm nay, hầu khắp Bắc Bộ vẫn xuất hiện mưa rào và dông trên diện rộng.
Nhưng vùng mưa vừa mưa to sẽ tập trung ở khu vực phía Tây Bắc Bộ và vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Với lượng mưa từ 30 sáu mươi mm, có nơi trên 100 mm.
Khu vực vùng núi và Trung Du ở phía Đông Bắc Bộ lượng mưa giảm còn từ 20 đến 30 mm.
Nhưng vẫn có nơi trên 70 mm nên nguy cơ xảy ra tình trạng lũ quét và trượt lở đất vẫn còn cao.
Do có mưa nên mức nhiệt trong ngày hôm nay ở toàn Bắc Bộ duy trì ở ngưỡng thấp.
Phổ biến trong khoảng từ 28 đến 31 độ, trời mát.
Sáng sớm nay, rãnh mây rông được đẩy xuống tới miền Trung.
Khiến cho khu vực Thanh Hóa và Nghệ An cũng có mưa to.
Trong ngày hôm nay thì Thanh Hóa, Nghệ An hay thậm chí là cả Hà Tĩnh sẽ có mưa cả ngày.
Có lúc có mưa vừa, mưa to kèm theo rông.
Nhiệt độ ngày sẽ không vượt quá ngưỡng 30 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế hôm nay trời cũng chuyển nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác, có nơi mưa to.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày.
Giao động từ 29 đến 31 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, sáng và trưa vẫn có được trạng thái tạnh ráo có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở mức vừa phải, phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Tuy nhiên, từ chiều trở đi, vùng từ Đà Nẵng đến Quảng Nam sẽ nhiều mây hơn.
Và đến chiều tối sẽ có mưa rào và rông.
Cục bộ cũng có những điểm mưa vừa, mưa to.
Trong cơn dông cần đề phòng lốc sét, mưa đá và gió giật.
Mưa rông về chiều tối được dự báo cũng.
Hiện ở khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày hôm nay với diện mưa sẽ đạt mức giải rác.
Cục bộ có những điểm mưa vừa, mưa to với lượng từ 15 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Trong cơn dông có thể xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Ban ngày trên cả hai khu vực trời vẫn có nắng nhưng cường độ ở mức vừa phải.
Nên nhiệt độ ngày hôm nay ở Nam Bộ không cao, hầu hết phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Còn tại Tây Nguyên, nhiệt độ là từ 29.
Trên biển trong ngày hôm nay ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, khu vực phía Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, tiếp tục có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tầm nhìn xa giảm chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, khu vực Vịnh Thái Lan.
Buổi sáng có mưa rào và dông vài nơi, nhưng đến chiều và tối mưa dông sẽ tăng lên diện rải rác.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật đi kèm.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.